Với những lợi thế về cảnh quan, khí hậu và đời sống văn hóa phong phú của đồng bào các dân tộc.
Mộc Châu luôn là địa điểm du lịch được nhiều du khách lựa chọn trong các dịp nghỉ lễ.
Và năm nay khi mà đến với Mộc Châu, du khách còn được khám phá những trải nghiệm thú vị và mới lạ trong chuyến hành trình.
Nằm cách thủ đô Hà Nội không quá xa, đường xá đi lại thuận tiện.
Nên Mộc Châu là điểm đến được nhiều du khách lựa chọn cho kỳ nghỉ của mình.
Đến với Mộc Châu, du khách không chỉ được hòa mình vào thiên nhiên tươi đẹp, xanh mát.
Được chứng kiến đời sống văn hóa tinh thần phong phú với những con người hồn hậu nơi cao nguyên.
Mà còn được tham gia vào những hoạt động du lịch trải nghiệm thú vị, mới lạ.
Khai trương đúng dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, khu du lịch Thác Giải Yếm thuộc xã Mường Sang, huyện Mộc Châu.
Với điểm nhấn là cây cầu kính 5D được lấy cảm hứng từ tình yêu đã thu hút nhiều du khách tìm đến.
Chúng tôi đã chọn đặt cây cổ kính tại khu du lịch Thác Giải Yếm.
Bởi vì là trong cái khu du lịch này, ngoài cái ý nghĩa về văn hóa, về du lịch, về cảnh quan thì nó lại còn cả cái yếu tố tâm linh.
Và chúng tôi muốn kết nối giữa hai trụ cầu là một cái cây cầu mang tên tình yêu, kết nối hai bờ yêu thương.
Và cái biểu tượng của cây cầu đấy cũng chính là cái biểu tượng của tình yêu.
Tình yêu của người dân Mộc Châu đối với Mộc Châu và tình yêu của du khách đối với Mộc Châu.
Đây là cây cầu kính đầu tiên của Việt Nam.
Và dù mới khánh thành nhưng cầu kính 5D đã nhận được những phản hồi tích cực từ phía du khách.
Đây là lần đầu tiên tôi được đi cái cầu kính ở Việt Nam mình, rất là thú vị.
Tôi không nghĩ là Việt Nam mình lại có cái cầu kính như này, rất là thú vị, hấp dẫn.
Ai cũng cầu mong muốn đi thử cái cầu kính này.
Bên cạnh những điểm tham quan truyền thống nổi tiếng của Mộc Châu.
Cây cầu kính 5D cùng các tiểu cảnh được bố trí đẹp mắt hài hòa trong khuôn viên thác Giải Yếm.
Sẽ là lựa chọn hấp dẫn của mỗi du khách trên hành trình khám phá Tây Bắc.